Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức lối sống văn hóa cho thế hệ trẻ luôn được Đảng, Nhà nước, gia đình, nhà trường và toàn xã hội quan tâm.